Thời gian gần đây do người dân sống ở gần khu xử lý rác thải Tam Xuân 2 và khu xử lý rác thải Tam Nghĩa thuộc huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam ngăn cản không cho xe vận chuyển rác vào hai bãi rác này, nên tình trạng rác thải tồn ứ xảy ra tại nhiều nơi trên địa bàn tỉnh gây ô nhiễm môi trường.
Tại thành phố Tam Kỳ và các huyện Phú Ninh, Núi Thành, rác thải không chỉ ùn ứ ven quốc lộ 1A và các khu chợ mà còn chất đầy trên các con đường liên thôn liên xã.
Tại thôn Khương Mỹ, xã Tam Xuân 1, huyện Núi Thành, rác chất thành đống cả tuần nay chưa được thu gom gây ô nhiễm môi trường. Mấy ngày qua thì ở đây là mấy xung quanh đây là rất bức xúc, hôi hôi thối, như ở đây là chết động vật đồ dục vứt xuống đây. Mà đặc biệt là ở đây là có con cây thoát nước mùa mưa để thoát nước cái chỗ cái cống này đây. Nhưng mà trừ rót trôi xuống ứ nước là rồi rót đồ này dân nước dân ngập vô hết trong nhà dân, rót đồ đó rất là khổ. Chứ không biết để giải quyết được hết. Trong lúc chờ bãi rác.
tại thành phố tam kỳ và các huyện phú ninh rác chất thành đống cả tuần nay chưa được thu gom gây ô nhiễm môi trường